Vào sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội, Nhà hát Tuổi Trẻ đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm thành lập.
Năm năm là một chặng đường không dài so với nhiều nhà hát, thế nhưng Nhà hát Tuổi Trẻ đã khẳng định vị thế là một trong những đơn vị nghệ thuật sân khấu hàng đầu.
Trải qua 45 năm hình thành và phát triển, năm 1978 năm 2023, Nhà hát Tuổi Trẻ với bản sắc độc đáo là nơi tập hợp đa dạng nhiều loại hình trình diễn.
Không ngừng sáng tạo và làm mới mình đã trở thành cầu nối hiệu quả trong việc đưa nghệ thuật đến gần hơn với cuộc sống đương đại.
Là ngôi nhà nghệ thuật của nhiều thế hệ nghệ sĩ tài danh cùng hơn 500 vở diễn chương trình nghệ thuật khai thác ở nhiều nhóm tác phẩm.
Đã chinh phục nhiều thế hệ khán giả, góp phần làm nên tên tuổi và sức sống lâu bền của nhà hát Tuổi Trẻ.
Những người nghệ sĩ gắn bó với Nhà hát Tuổi Trẻ không giấu được niềm tự hào, xúc động khi được gặp gỡ.
Giao lưu giữa các thế hệ nghệ sĩ nhà hát, đông đảo khán giả và những cộng tác viên bạn bè đã có nhiều đóng góp vào quá trình xây dựng phát triển của nhà hát.
Là ca sĩ đầu tiên của Nhà hát Tuổi Trẻ từ năm 1980 cho đến nay, Hồng Kỳ đã chứng kiến được bao nhiêu vinh quang.
Rất nhiều huy chương vàng cho các chương trình biểu diễn và rất nhiều nghệ sĩ nhân dân, rất nhiều nghệ sĩ ưu tú.
Và Nhà hát Tuổi Trẻ đã.
Là một biểu tượng trong lòng khán giả của cả nước.
Thu Quỳnh đã cống hiến, đã gắn bó với Nhà hát Tuổi Trẻ hơn 10 năm nay.
Đối với Thu Quỳnh thì Nhà hát Tuổi Trẻ là một ngôi nhà thứ hai, là nơi mà Thu Quỳnh có thể được thỏa sức đam mê cũng như là cống hiến.
Với Thu Quỳnh thì việc kế thừa là một nhiệm vụ và may mắn cho Thu Quỳnh cũng như là thế hệ trẻ bây giờ là nhà hát Tuổi.
đã để lại cho chúng tôi một
Đã để lại cho chúng tôi một nền tảng rất là vững chắc, một tệp khán giả rộng rãi và những khán giả luôn luôn yêu thương Nhà hát Tuổi Trẻ, đến với Nhà hát Tuổi Trẻ mọi dịp.
Bám sát sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, nhà hát đã hoàn thành được trách nhiệm là kiến tạo, lan tỏa những giá trị tốt đẹp của văn học nghệ thuật đến công chúng và bạn bè quốc tế.
Năm năm qua, Nhà hát Tuổi Trẻ đã xây dựng thương hiệu là nhà hát nghệ thuật quốc gia duy nhất tại Việt Nam, có chức năng và nhiệm vụ sử dụng các loại hình nghệ thuật đa dạng gồm kịch nói, ca mối nhạc, nghệ thuật thể nghiệm, phục vụ khán giả trẻ là thanh thiếu niên nhi đồng, đồng thời mở rộng ra đối tượng khán giả khác trong nước và nước ngoài.
Nhà hát Tuổi Trẻ sau 45 năm có thể tự hào rằng đã luôn thực hiện sứ mệnh của mình qua từng chặng đường phát triển với những mục tiêu chiến lược như xây dựng được đội ngũ.
Nghệ sĩ có bản sắc tuổi trẻ, có diện mạo, phong cách riêng. Chúng tôi luôn tạo điều kiện để mỗi nghệ sĩ phát triển bản thân, khẳng định thương hiệu cá nhân và từng bước trưởng thành cùng với thương hiệu nhà hát.
Tại lễ kỷ niệm, đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao bằng khen cho các tập thể của Nhà hát Tuổi Trẻ, đồng thời bày tỏ tin tưởng với kinh nghiệm đã có và sự nhiệt tình đầy tâm huyết của tập thể lãnh đạo nhà hát.
Nhất định Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ kế tục xứng đáng sự nghiệp của các thế hệ đi trước, tiếp tục đạt được những thành tựu mới.